Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đang phải đối mặt với tình thế tiến thoái lưỡng nan về cách đáp trả vụ Iran tấn công nước này.
Theo báo Guardian, khi nhà lãnh đạo Iraq Saddam Hussein xúc tiến kế hoạch đánh Kuwait vào năm 1991.
Ông đã cho phóng hàng chục tên lửa Scud vào Tel Aviv với hy vọng kích động sự trả đũa của Israel và khiến liên minh Mỹ-Ả Rập chống Baghdad bị chia rẽ.
Tuy nhiên, Washington đã thuyết phục Thủ tướng Israel khi đó, Yitzhak Shamir, không tham gia xung đột và một cuộc chiến tranh toàn diện trong khu vực đã được ngăn chặn.
Ngày 14 tháng 4, đánh dấu việc Iran trở thành quốc gia có chủ quyền đầu tiên trong 33 năm qua phóng hàng trăm tên lửa và máy bay không người lái UAV trực tiếp tấn công Israel.
Giới quan sát cho rằng Thủ tướng Netanyahu đang phải đối mặt với tình thế tiến thoái lưỡng nan tương tự như ông Sami.
Nhưng chính những quyết định và tính toán.
Gây tranh cãi của ông Netanyahu kể từ ngày 7 tháng 10 năm 2023 đã đẩy Israel đến thời điểm bấp bênh này.
Dalia Stradlin, chiến lược gia chính trị và nhà nghiên cứu chính sách thuộc tổ chức tư vấn Century Foundation của Mỹ nhận xét.
Trước đây, ông Netanyahu thường không phải là người hay leo thang mọi chuyện.
Trong đối đầu với Hamas, ông ấy thích các cuộc xung đột ngắn, dữ dội và có giới hạn mà ông ấy có thể coi là nằm trong tầm kiểm soát.
Vấn đề ngày 7 tháng 10, thời điểm phong trào Hồi giáo.
Hamas tiến hành vụ đột kích đẫm máu vào lãnh thổ Israel, dẫn đến chiến dịch tấn công trả đũa của Israel vào dải Gaza ngay sau đó, đã thay đổi cuộc chơi.
Cách ông Netanyahu hành động trong quá khứ không còn liên quan đến hiện tại nữa, vì tình hình đã hoàn toàn khác.
Điều tương tự cũng xảy ra với Iran.
Mọi người luôn nói Tehran không bao giờ trả đũa một cách nghiêm trọng.
Sau cuối tuần trước, chuyện đó không còn xảy ra nữa.
Người Israel phải đối mặt với một đêm mất ngủ khi các quan chức thông báo Iran đã phóng 170 UAV.
Hơn 30 tên lửa hành trình và 170 tên lửa đạn đạo về phía nước này.
Đưa hai bên đến gần bờ vực của một cuộc xung đột toàn diện hơn bao giờ hết.
Iran khẳng định đã báo trước kế hoạch cho các nước láng giềng và Mỹ.
Gần như mọi UAV và tên lửa của Iran đã bị lực lượng không quân và hệ thống phòng thủ đa lớp của Israel đánh chặn thành công.
Với sự phối hợp trợ giúp nhịp nhàng của Mỹ và một số nước đồng minh.
Các quan chức Israel đã cam kết sẽ có phản ứng mạnh mẽ, đáng kể đối với Iran.
Song hiện không rõ.
Nội các chiến tranh của Israel trước đó có thảo luận về vụ đánh bom đại sứ quán Iran ở Damascus, Syria hôm 1 tháng 4.
Khiến một chỉ huy lực lượng Quds tinh nhuệ và 6 quan chức khác thuộc quân đoàn vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran thiệt mạng.
Nguyên nhân trực tiếp khiến Tehran quyết định tấn công trả đũa nước này hay không.
Sự cố đã diễn ra trong bối cảnh căng thẳng gia tăng giữa Israel và Iran kể từ khi bùng phát xung đột ở Gaza.
Và đọ súng dữ dội qua biên giới giữa quân Israel với lực lượng Hezbollah được Tehran hậu thuẫn ở Lebanon.
Mỹ đã nhanh chóng phủ nhận được báo trước về vụ tấn công của Iran.
Song Washington được tin phải vượt qua sự giãn nứt ngày càng lớn với chính quyền Netanyahu.
Về hành động của Israel trong chiến dịch quân sự chống Hamas ở Gaza.
Để trợ giúp đồng minh quan trọng nhất ở Trung Đông trước những mối đe dọa trả thù liên tiếp.
Từ nhà lãnh đạo tối cao Iran Ayatollah Ali Khamenei.
Các nhà bình luận ở Israel đang suy đoán liệu phản ứng tiếp theo của Tel Aviv sẽ được điều chỉnh.
Dựa trên ý định của người Iran hay dựa trên kết quả của vụ tấn công.
Theo một số nhà phân tích, nếu chính quyền Netanyahu đang chuẩn bị cho cuộc xung đột công khai với Iran.
Vụ tấn công 14 tháng 4 sẽ là cái cớ.
Tính đến ngày 15 tháng 4, các dấu hiệu ban đầu ám chỉ dưới áp lực mạnh mẽ của Washington.
Nhằm không kéo phần còn lại của thế giới vào một cuộc xung đột lớn hơn ở Trung Đông, Israel sẽ ngừng bắn.
Bộ trưởng nội các chiến tranh của Israel Benny Gantz đã tuyên bố.
Nước này sẽ xây dựng một liên minh khu vực và bắt Iran phải trả giá theo cách thức và thời điểm phù hợp.
Tuy nhiên, chừng nào cuộc xung đột ở Gaza còn tiếp diễn, khả năng xảy ra xung đột còn lâu mới kết thúc.
Các đối tác liên minh cực hữu của Thủ tướng Netanyahu đang yêu cầu một phản ứng hủy diệt.
Nhật báo Yediot Aharonot của Israel mô tả tiếng trống thúc giục giao tranh vang lên trong phòng họp của nội các chiến tranh.
Hiện còn quá sớm để dự đoán những tác động chính trị của những sự kiện cuối tuần trước đối với ông Netanyahu.
Người đang nỗ lực giữ ghế lãnh đạo chính phủ Israel và chống lại các cáo buộc tham nhũng nhằm vào ông.
Dù nhiều người Israel còn cảm thấy tức giận vì lãnh đạo từ chối chịu trách nhiệm về những thất bại tình báo.
và phản ứng trong vụ đột kích của Hamas ngày 7 tháng 10.
Cũng như số lời kêu gọi bầu cử sớm ngày càng gia tăng, nhưng liên minh của ông Netanyahu vẫn ổn định.
Các cuộc thăm dò cho thấy mức độ tín nhiệm đối với cá nhân Thủ tướng Israel.
Và sự ủng hộ dành cho đảng Likud của ông đã bắt đầu tăng trở lại trong 6 tuần gần đây.
Và dù các cuộc thăm dò liên tục cho thấy sự ủng hộ của dư luận Israel đối với một chiến dịch tấn công trên bộ vào Lebanon.
Sau Gaza, nhằm xóa bỏ mối đe dọa do nhóm vũ trang Hezbollah thân Iran gây ra ở khu vực biên giới phía Bắc.
Tel Aviv từng không coi việc xảy ra xung đột với Iran là nguy cơ nghiêm trọng.
Suốt nhiều năm qua, ông Netanyahu cũng không ngừng công kích và đưa ra các cáo buộc chống Iran.
Nhưng ông vẫn chưa thực hiện hóa các đe dọa bằng hành động trực tiếp và công khai.
Người dân trong khu vực chỉ có thể hy vọng Thủ tướng Israel không coi đối đầu quân sự với quốc gia Hồi giáo là một cơ hội chính trị khác.
Nội các chiến tranh Israel hôm 15 tháng 4 đã quyết định trả đũa một cách mạnh mẽ và rõ ràng.
Vụ tấn công tên lửa và máy bay không người lái của Iran vào nước này.
Ngày 15 tháng 4, người đứng đầu quân đội Israel cho biết nước này sẽ đáp trả sau khi Iran tiến hành một cuộc tấn công vào Israel.
Với hàng trăm máy bay không người lái, tên lửa đạn đạo và tên lửa hành trình.
Quyết định này nhằm phát đi thông điệp Israel sẽ không cho phép một vụ tấn công quy mô như vậy nhằm vào nước này diễn ra mà không bị giáng trả.
Trước đó, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Israel Yoav Gallant đã nói với người đồng cấp Mỹ Lloyd Austin.
Rằng Israel không chấp nhận việc mỗi lần Tel Aviv tấn công các mục tiêu tại Syria.
Thì Iran lại đáp trả bằng việc tấn công vào lãnh thổ của Israel.
Tuy nhiên, giới chức Israel cho biết nước này cũng không muốn biện pháp trả đũa Iran gây ra một cuộc chiến khu vực.
Hay làm tan vỡ liên minh các nước đã giúp Israel đối phó với cuộc tấn công của Iran.
Về phần mình, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Iran Amir Abdollahian.
Trong cuộc trao đổi với Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Anh David Cameron hôm 15 tháng 4.
Khẳng định nước này không muốn căng thẳng gia tăng.
Nhưng sẽ phản ứng ngay lập tức và mạnh mẽ hơn nếu Israel có động thái đáp trả.
Cuộc tấn công của Iran hôm 13 tháng 4 đánh dấu lần đầu tiên Iran tiến hành một cuộc tấn công quân sự trực tiếp vào Israel.
Bất chấp hàng thập kỷ thù địch kể từ cuộc cách mạng Hồi giáo năm 1979 của nước này.
Vụ tấn công xảy ra chưa đầy 2 tuần sau cuộc không kích lãnh sự quán Iran ở Damascus, Syria.
Khiến nhiều sĩ quan cấp cao của Tehran thiệt mạng.
Iran đã cáo buộc Israel thực hiện vụ không kích này.
Người phát ngôn quân đội Israel khẳng định 99% máy bay không người lái và tên lửa do Iran phóng tới lãnh thổ Israel đều bị đánh chặn.
Lầu Năm Góc cho biết các phi đội máy bay chiến đấu của không quân trong khu vực cũng như các tàu hải quân ở biển Địa Trung Hải.
Đã tham gia vào nỗ lực tiêu diệt tên lửa và máy bay không người lái của Iran.
Tàu khu trục của Hải quân Mỹ đã bắn hạ tên lửa từ biển.
Các nhà lãnh đạo thế giới đã và đang kêu gọi Israel không trả đũa Iran.
Ngày 14 tháng 4, trả lời câu hỏi phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước vụ bắn tên lửa vào lãnh thổ Israel.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng nhấn mạnh.
Việt Nam quan ngại sâu sắc trước những diễn biến leo thang căng thẳng hiện nay tại khu vực Trung Đông.
Nhất là các hành động vũ lực vi phạm hiến trương Liên Hợp Quốc và gây tổn thất cho người dân.
Chúng tôi kêu gọi các bên liên quan kiềm chế, giải quyết bất đồng bằng các biện pháp hòa bình.
Tuân thủ nghiêm túc luật pháp quốc tế, hiến chương và các nghị quyết liên quan của Liên Hợp Quốc.
Chấm dứt ngay các hành động vũ lực làm leo thang căng thẳng vì an ninh, an toàn, hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới.